Có thêm một loại vaccine ngừa COVID-19, đó là vaccine Moderna vừa được Bộ Y tế phê duyệt có điều kiện.
Và đây là vaccine ngừa COVID-19 thứ năm được phê duyệt sử dụng tại Việt Nam.
Vaccine Moderna có tên còn có tên khác đó là Skypovac, cơ sở sản xuất là Rovi Pharma Tây Ban Nha.
Và Recipharm Monfap vừa được Bộ Y tế ký quyết định phê duyệt có điều kiện tại Việt Nam.
Quyết định phê duyệt này kèm theo 9 điều kiện đơn vị nhập khẩu phối hợp với Cục Khoa học, Công nghệ và Đào tạo.
Tổ chức đánh giá an toàn và hiệu quả của vaccine, phối hợp với đơn vị phân phối và sử dụng triển khai theo dõi cảnh giác dược.
Đồng thời phối hợp với Bộ Y tế triển khai kiểm định vaccine trước khi đưa ra thị trường.
Và quản trị rủi ro trong suốt quá trình vaccine lưu hành tại Việt Nam.
Moderna là vaccine ngừa COVID-19 thứ năm được phê duyệt có điều kiện để sử dụng tại Việt Nam tính từ tháng 2 cho đến nay.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, đã có một đơn vị ký hợp đồng nhập khẩu 5 triệu liều Moderna về Việt Nam.